Tỉnh Thanh Hóa có vị trí thuận lợi, sở hữu nhiều bãi cát đẹp và bằng phẳng để phát triển du lịch.
Tiềm năng nhiều nhưng ngành du lịch của tỉnh cũng đối mặt với không ít thách thức bởi không chỉ Thanh Hóa có nhiều biển mà nhiều tỉnh khác cũng đang đẩy mạnh đầu tư vào lĩnh vực này.
Biển Hải Tiến thuộc huyện Hoàng Hóa mới chỉ có tiếng tại các tỉnh phía Bắc khoảng 5 năm gần đây.
Năm 2017, biển Hải Tiến đón 1,2 triệu lượt khách. Đến năm 2019, con số này đã lên tới 1,5 triệu.
Bãi biển Sầm Sơn sau khi được tập trung đầu tư đã mang một diện mạo mới hiện đại đến mức ngỡ ngàng.
Với vị trí thuận lợi, Sầm Sơn lần lượt đón 3,8 và 4,2 triệu lượt khách trong năm 2017 và năm 2018. Dù đã cố gắng rất là nhiều, như Sầm Sơn, Hải Tiến, Hải Hòa cũng đều có những cái sản phẩm du lịch mới. Tuy nhiên mức độ thì nó chưa đáp ứng được hết được cái nhu cầu của khách du lịch, vì khách du lịch rất là ưa khám phá những sản phẩm năm nay là mới thì sang năm đã là cũ rồi. Đấy, cái điều kiện đấy là cái sự cạnh tranh giữa các khu du lịch biển của trong tỉnh cũng như là ngoài tỉnh. Đấy, thì có thể nói rằng là nó cũng có, tuy nhiên thì cái mức độ để đáp ứng nhu cầu của khách du lịch và cái chất lượng thì cũng phải còn có nhiều cái điều chỉnh và cái cải thiện rất là nhiều. Sau nhiều nỗ lực không ngừng, các điểm
bãi biển hải tiến thuộc huyện hoàng hóa mới chỉ có tiếng tại các tỉnh phía bắc khoảng năm hai triệu lượt khách trong năm hai nghìn mười bảy và năm hai nghìn mười tám